Tại phiên chất vấn sáng nay, rất nhiều vấn đề trong lĩnh vực tài chính như công tác quản lý thu.
Hải quan bảo đảm nền tài chính an toàn bền vững, giải pháp tăng cường quản lý nợ công an toàn.
Hiệu quả đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Theo một số đại biểu, vấn đề kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Quản lý hóa đơn dù đã có nhiều tiến triển, song vẫn còn tồn tại hạn chế.
Bên cạnh đó, vấn đề nợ công và kiểm soát nợ công để bảo đảm bền vững tài chính cho đầu tư cũng được nhiều đại biểu quan tâm. Bộ trưởng sẽ có giải pháp cụ thể như thế nào để đảm bảo an toàn nợ công? Tuy nhiên cái sự mong đợi của cộng đồng những năm gần đây đó thì cái khoản nợ gốc và lãi vay mà chúng ta phải trả đó, thì chúng ta thấy tăng rất là nhanh. Năm 2010 chỉ khoảng 100.000 tỷ thôi, thì đến năm 2017 là lên đến 250.000 tỷ đồng. Vậy với tư cách là người chịu trách nhiệm chính.
Sẽ có giải pháp cụ thể như thế nào để đảm bảo an toàn nợ công nhưng vẫn đảm bảo được nguồn vốn để đầu tư cho phát triển? Chúng ta phải tập trung vào cái việc sử dụng vốn vay cho các dự án quan trọng và có tác động lan tỏa và từng bước phải kiểm soát cái tốc độ tăng nợ công. Thứ hai là xác định rõ mức bội chi ngân sách nhà nước và lộ trình cắt giảm bội chi thì kiểm soát được cái bội chi là cái cực kỳ quan trọng để cái gia tăng, để kiểm soát được cái tốc độ gia tăng nợ công cũng như là.
Về vấn đề chuyển giá, buôn lậu gian lận thương mại, nợ đọng thuế.
Nhiều đại biểu đề nghị vị trưởng ngành tài chính đưa ra những nhìn nhận thẳng thắn và giải pháp hiệu quả trong thời gian tới.
Vàng giả là không làm thay các bộ ngành, không làm thay các địa phương, mà các bộ ngành trong cái công tác là phải triển khai công tác theo chức năng nhiệm vụ được giao. Các địa phương thì phải chịu trách nhiệm trên địa bàn của mình.
Có thể nói là từ 2016 đến tháng 10 thì toàn bộ ban chỉ đạo, toàn bộ chúng ta đã xử lý.
Các lực lượng đã phát hiện và xử lý 411.642 vụ vi phạm, thu nộp ngân sách 39.604.
Tỷ đồng. Trong đó riêng năm 2016 là 230.209 vụ việc và thu nộp ngân sách là 21.713 tỷ đồng.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Tất cả những tồn tại hiện nay trong các lĩnh vực mà các đại biểu chất vấn đã được cải thiện rõ rệt với rất nhiều giải pháp.
Tuy nhiên, theo đại biểu Nguyễn Anh Tuấn, thực tế lại còn quá nhiều bất cập.
Xin đề nghị Bộ trưởng song song vấn đề báo cáo kìm hãm phát triển nợ công thì ta phải nói thêm là đầu tư công hiệu quả ra sao.
Bởi vì chúng ta không đầu tư được thì chúng ta không phát triển được.
Mà đầu tư không hiệu quả thì ta làm cho kinh tế càng xấu hơn.
Cái thứ hai, tôi xin nói về vấn đề.
Cái thủ tục hải quan quá rườm rà.
Bộ trưởng chưa đi sâu vào các giải pháp cụ thể để chúng ta đưa ra một cái chiến lược.
Mà dài hạn và ngắn hạn cho vấn đề cải cách cái thủ tục hải quan.
Tôi ví dụ vừa rồi chúng ta có hai cái vụ việc xảy ra.
Thứ nhất là thuốc ung thư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta thủ tục quá dài, quá lâu và làm cho cái thời hạn dùng thuốc không còn nữa.
Là liên quan đến các cái lũ lụt, thiên tai, có các hàng cứu trợ của nước ngoài.
Nhưng mà thủ tục chúng ta quá lâu.
Khi đến với tay đồng bào.
Cũng trong phiên chất vấn sáng nay.
Nhiều đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Về những vấn đề sai phạm trong đội ngũ cán bộ thuế, hải quan.